Tài khoản Facebook đăng tải bài viết còn đính kèm thêm hình ảnh tờ hóa đơn thanh toán bữa ăn với các món hải sản như tôm hùm thiên nhiên, cá bò ra giáp biển, ốc giác lăn.
Ngay sau khi được đăng tải, thông tin này đã nhanh chóng thu hút sự quan tâm của nhiều người với hàng nghìn lượt tương tác.
Song bên cạnh những ý kiến đồng tình với chủ bài viết thì cũng có rất nhiều cư dân mạng cho rằng.
Việc tiêu thụ một số lượng hải sản lên đến hàng chục kg thì phải thanh toán số tiền trên là không có gì bất ngờ.
Giá này thì đâu có cao, hải sản loại giá cao nhưng dùng nhiều thì phải trả đúng thôi, không có chặt chém gì cả.
Tôm hùm biển thiên nhiên và cá bỏ ra giáp biển. Hai món đoàn khách biết ăn ghê. Thử ăn ở thành phố Hồ Chí Minh xem giá bao nhiêu biết ngay.
Khách chọn món, đặt món và người ta cũng báo giá. Khách ăn không hết, đòi trả lại. Không được thì gói mang về. Tới nhà thì tố người ta chặt chém.

Đến khi tính tiền thì hoảng. Hải sản tự nhiên, giá vậy hợp lý.
Trước khi gọi món, khách đều hỏi giá rồi, kêu ăn cho đã, bịch lớn bé đem về, giờ la làng.
Sao lúc gọi món tự chọn không quan tâm đến túi tiền, giờ còn kêu ca, còn vu khống cho người ta chặt chém.
Trước phản ánh này, đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Nha Trang đã đến tiến hành kiểm tra quán ăn bị thực khách phản ánh. Qua kiểm tra xác định.
Không có việc chặt chém như trên mạng xã hội chia sẻ.
Theo đoàn kiểm tra, đối chiếu đơn giá trên hóa đơn bán lẻ phù hợp với giá niêm yết tại cơ sở.
Qua camera cũng xác định vì gọi quá nhiều thức ăn nên lượng thức ăn đã chế biến trên bàn còn thừa rất nhiều.
Được nhân viên nhà hàng đóng gói để khách mang về.
Cư dân mạng vẫn luôn ủng hộ cho mọi tiếng nói đúng sự thật để các cơ quan sở tại nhìn vào đấy chấn chỉnh kịp thời.
Bởi không chỉ bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng mà còn xua bớt những tiếng xấu không đáng có.
Cho du lịch địa phương.
Nhưng mọi thứ cần công bằng, kẻ bóc phốt không đúng cũng phải chấp nhận những chế tài tương ứng bên cạnh búa rìu dư luận.
Trắng đen rõ ràng và đúng sai cần minh bạch, bởi nhà hàng hay thực khách, người địa phương hay bà con du khách.
Cũng có quyền được tôn trọng như nhau.
Nếu quán chặt chém, cần xử lý nghiêm tránh ảnh hưởng đến môi trường du lịch Khánh Hòa.
Vậy người tố cáo gian dối về số người ăn và gian dối cả nội dung đã đăng bài thì phải xử lý sao nhỉ?
Ăn cho ngập tràn vào rồi dìm hàng đăng tảo lao lên mạng. Giờ hở ra là đưa lên mạng, có ngày sẽ điêu đứng vì thói quen này.
Bây giờ tôi cảm thấy có vấn đề về Facebook, YouTube. Hễ có đụng chạm nhỏ là đăng đàn tố liền một cách vô tội vạ.
Mình sống thì phải cho người khác sống với, đừng quá ích kỷ hay câu like quá các bạn nhé.
Điểm đáng để ghi nhận trong sự vụ này là việc vào cuộc nhanh chóng của chính quyền.
Theo quy định, việc cố tình bóc phốt không đúng là hành vi cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo.
Sai sự thật trên mạng xã hội có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Tuy nhiên, vì muốn yên ổn làm ăn hay chẳng thích rắc rối về sau, nhiều chủ nhà hàng nín nhịn.
Dần dà không ít những kẻ lợi dụng mạng xã hội để thỏa thuê tung hê những gì trái ý.
Và thói xấu ấy ngày càng gây hệ lụy khó lường.
Dịp nghỉ lễ năm nay, chính quyền và lực lượng chức năng đã có.
Rất nhiều biện pháp để bảo đảm quyền lợi cho du khách cũng như bảo vệ hình ảnh du lịch địa phương.
Từ việc đặt cân để đối chứng, từ việc công bố các đường dây nóng, cho đến những đoàn kiểm tra ngay và luôn trong dịp lễ.
Nhưng để bảo vệ hình ảnh du lịch, hình ảnh đất nước còn là trách nhiệm của chính những du khách.
Cư dân mạng mong rằng mỗi du khách sẽ nâng cao ý thức và trách nhiệm với những lựa chọn của mình.
Để cùng nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch đang được kỳ vọng bùng nổ thời kỳ hậu Covid-19.
Hiện tại, sự việc này vẫn đang không ngừng thu hút sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng.
Còn bạn thấy sao về vấn đề này? Hãy chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, xe hợp đồng nhưng cố tình vi phạm để hoạt động như xe khách tuyến cố định đã tồn tại từ lâu và ngày càng phát triển.
nói đơn giản là những xe này không chạy theo những hợp đồng
Là những xe này không chạy theo những hợp đồng mà bán vé cho khách riêng lẻ và đi đón theo nhu cầu của từng khách.
Và thực tế này không chỉ gây lộn xộn cho giao thông đô thị mà còn tạo ra cạnh tranh bất bình đẳng trong lĩnh vực vận tải khách.
Thị phần vận tải tại các bến xe ngày càng thu hẹp.
Tuy nhiên thì vì sự tiện lợi phù hợp với nhu cầu của cá nhân nên nhiều người vẫn lựa chọn dịch vụ này.
Và một trong những vi phạm khá phổ biến của loại hình vận tải này đó là các hành vi như là dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Đi xe dưới tốc độ tối thiểu tại khu vực cổng các bến xe hay là điểm công cộng.
Và đặc biệt là trong những ngày nghỉ lễ này thì tình trạng này đang gây mất an toàn giao thông và phá vỡ quy hoạch luồng tuyến vận tải.
Việc xử lý vi phạm thì đang được các cơ quan chức năng triển khai như thế nào?
Có những khó khăn như thế nào trong quá trình xử lý?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Mặc dù đã có biển cấm dừng đỗ trên tuyến đường Phạm Hùng.
Nhưng hai nhà xe có phù hiệu.
Xe hợp đồng này vẫn cố tình dừng đỗ và đón khách.
Đây là một trong những vi phạm khá phổ biến của loại hình vận tải này.
Theo lực lượng chức năng, xe hợp đồng không bị giới hạn về địa điểm di chuyển như xe chạy tuyến cố định.
Nên được nhiều người dân lựa chọn.
Loại xe này có thể dễ dàng đi vào các tuyến đường nhỏ.
Né tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng để đón trả khách sai quy định.
Càng ngày các xe này thì càng có những hình thức chống.
Đối hoặc là tìm cách để qua mặt lực lượng chức năng kiểm tra.
Chúng tôi cũng tổ chức liên tục các đơn vị, các tổ công tác để kiểm tra xử lý.
Trong tình trạng là bến bãi nó vắng khách như thế này.
Nên càng có nhiều xe nó bỏ bến hoặc là chuyển sang hình thức là xe hợp đồng để hoạt động trá hình.
Mỗi loại hình vận tải đều có những quy định riêng.
Cụ thể, với xe hợp đồng thì cấm bán vé và thu tiền hành khách đi xe.
Mà phải theo một hợp đồng vận tải được ký kết.
Thế nhưng trên thực tế, những quy định này chưa được thực hiện nghiêm túc.
Bởi chỉ cần những thao tác đơn giản như thế này, mỗi hành khách đều được phục vụ đưa đón tại nhà.
Buổi sáng em có 6 giờ, 7 rưỡi, 10 rưỡi.
Buổi chiều em có 1:30, 3:30, 5:30, 6:30 và 8:30 tối ạ. Có.
Nó là quận gì đấy anh?
Có, bên em có đón tận nơi nhá.
Hàng trăm xe hợp đồng.
hoạt động dưới danh nghĩa xe du lịch, đặc biệt là loại xe limousine hoạt động như xe khách liên tỉnh.
Hàng ngày hoạt động trên nhiều tuyến phố nội đô của Hà Nội.
Đã gia tăng sức ép lên hạ tầng giao thông, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Làm phát sinh tình trạng xe dù bến cóc, phá vỡ quy hoạch luồng tuyến vận tải.
Số liệu thống kê của lực lượng cảnh sát giao thông cho thấy.
Trong 3 ngày nghỉ vừa qua, các hành vi vi phạm xe kinh doanh vận tải chủ yếu là xe hợp đồng.
Tuy nhiên, do thiếu hành lang pháp lý, lực lượng chức năng chỉ có thể xử phạt các xe này.
Về lỗi dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Do vậy, việc xử lý vẫn còn gặp không ít khó khăn.
Đối tượng là đi theo đường cảnh sát giao thông khi chúng tôi đi đến đâu hoặc là tổ công tác, tổ tuần tra kiểm soát mà làm việc tại những địa điểm chốt nào thì sẽ được các cái đối tượng này là thông báo cho nhà xe để chạy và trốn theo những cái mà đường khác để tránh gặp lực lượng kiểm tra.
Chính quyền địa phương là nhanh chóng những cái con đường mà không có biển.
Nhanh chóng phải đặt tên đường và đặt những cái biển mà cấm dừng cấm đỗ để thuận lợi cho lực lượng chức năng xử lý.
Còn vấn đề cái tình trạng là các cái con đường mà không có biển báo cấm rồi là các mà gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Hàng ngày, những chuyến xe như thế này.
Vẫn đang len lỏi trên các tuyến phố nội đô của thủ đô Hà Nội.
Thuận tiện đối với những hành khách bởi phương tiện được đón trả tại các địa điểm khác nhau.
Nhưng sau đó là những hệ lụy không nhỏ đối với hoạt động kinh doanh vận tải.
Và điều dễ dàng nhìn thấy đầu tiên đó là tình trạng ùn tắc giao thông đang ngày một gia tăng nhiều hơn. Thưa quý vị, những ngày gần đây, câu chuyện xung quanh MV ca nhạc của một ca sĩ có nội dung hành động tiêu cực đã và đang tạo ra.
Trong những cái khoảnh khắc đấy thì bố mẹ muốn là con nói ra, con viết ra.
Hoặc con làm gì đấy để gửi cho bố mẹ biết.
Thế tức là mình phải có những cái chính sách phòng.
Kiểu như vậy. Và bên cạnh đó.
Thì xã hội bây giờ chúng ta cũng xem.
Nếu mà những cái vấn đề về liên quan.
Đến tự hại hoặc là tự tử.
Bây giờ nó trở thành nó nhiều quá rồi.
Nó bị ảnh hưởng bởi nhiều yếu tố rồi.
Thậm chí phải biến nó trở thành một cái chính sách.
Về y tế công cộng để mà có những cái chiến lược.
Gần như là phổ rộng ấy.
Xuống tất cả các trường và những cái chiến lược.
Quốc gia để bảo đảm về vấn đề này.
Và trong đấy thì là cái việc.
Mà thanh lọc những cái rác ở trên mạng.
Hoặc là những cái nội dung.
Mà rất là phản cảm, khuyến khích.
Về gọi là cái cách nhìn bi quan hay là.
Những cái hành vi mà tự gây hại cho bản thân.
Cũng phải bị thanh lọc ở trên cái môi trường mạng.
Vâng, hiện MV đang gây tranh cãi này.
Thì đã được ẩn trên nền tảng.
YouTube của Việt Nam. Thế nhưng như ông vừa phân tích.
Thì bằng cách này hay cách khác thì những cái.
Kênh của nước ngoài thì chúng ta vẫn có thể xem được.
Và bản thân người ca sĩ.
Thể hiện MV đó thì cũng đã gửi tới lời xin lỗi.
Tuy nhiên thì tôi cho rằng.
Tất cả những cái cách thức cũng như là.
Cái giải quyết vấn đề như thế vậy đều mang tính.
Đó chính là đối phó. Ông nghĩ sao?
Tôi thì tôi nghĩ rằng là rõ ràng là nó.
Cái cảm nhận về cái sự chân thành.
Là nó có thể là nó chưa được cao.
Vì làm sao ạ?
Chúng ta nhìn thấy ở đây là bản thân.
Đôi lúc là cái lời xin lỗi nhiều khi.
Cũng chỉ là một cách thức để cứu cánh.
Cho cái sản phẩm này và không bị tẩy chay.
Bởi những cái sản phẩm khác.
Của một cái người đó thôi. Thế còn bây giờ.
Nghệ sĩ thì họ cũng rất là tinh nhạy.
Họ biết được rằng là hiện tại bây giờ.
Giới trẻ đang có những cái cảm xúc.
Chủ đạo gì. Và nếu mà chúng ta mà.
Đồng cảm được, chúng ta cũng khai thác.
Những cái vấn đề đấy được thì sẽ có một cái lượng.
Công chúng lớn, tôi nghĩ rằng họ.
Suy nghĩ như vậy nhưng mà họ không suy nghĩ.
Ở cái khía cạnh là nghệ thuật ở đây nó phải là.
Chữa lành nghệ thuật nó phải hướng con người ta.
Đến chân thiện mỹ cơ, rồi là nghệ thuật.
Nó phải những cái tác phẩm nghệ thuật chân chính.
Nó phải là đảm bảo là không gây.
Bất cứ một cái nguy cơ gì mà gây hại cho.
Cộng đồng cơ. Thế còn khi mà đã nhận ra.
Được rằng là à, mình mà thấy rằng là.
Ở cái thời điểm này.
Cái sản phẩm của mình có thể có nguy cơ gây hại cho.
Cộng đồng là rút là phải rút hết tất cả.
Và sẽ phải có những cái cách thức.
Gì đó để mà.
Mang đến cho cộng đồng.
Những cái góc nhìn mới.
hoặc là những cái giới trẻ những cái góc nhìn mới vào
Bởi chính những cái nghệ sĩ như vậy thì.
Ví dụ như cá nhân tôi thì tôi kỳ vọng là như thế.
Thế còn cái việc mà xin lỗi.
Và rút thì dẫu sao cũng là.
Làm dịu dư luận và tôi nghĩ rằng đấy cũng là.
Cái bước đầu thể hiện được.
Là một cái thành ý, nhưng mà cái sự.
Đến cuối cùng nếu mà ví dụ sản phẩm đấy nó vẫn còn lưu hành.
Ở trên YouTube nó chỉ được đưa ra khuyến cáo thôi.
Và ở một số các cái quốc gia khác.
Thì các bạn vẫn có thể là xem được.
Và những người ở Việt Nam vẫn.
Những cách thức hoặc con đường để vào xem được.
Thì cái hậu quả.
Của nó là quản lý nó chưa được.
Đầy đủ. Vâng, chúng ta thường hay nói.
Rằng nghệ sĩ là rất có tầm ảnh hưởng với công chúng.
Họ mang lại một cái năng lượng tích cực.
Và những cái thông điệp ý nghĩa trong cuộc sống.
Thế nhưng vẫn còn không ít những sản phẩm nghệ thuật.
Như ông vừa nói rằng là.
Ngoài bên cạnh cái việc là chân thiện mỹ thì còn rất nhiều.
Những sản phẩm mà chúng ta phải nói là có những ca từ.
Phản cảm và những lời nói thô tục.
Trong khi mà được sản xuất và phát hành.
Vậy theo ông thì nguyên nhân nào đã dẫn tới?
Những cái lỗ hổng tiêu cực như vậy.
Mà nó vẫn còn tồn tại.
Chúng ta cũng đều đang ở trong một cái bối cảnh chuyển đổi số.
Chả phải Việt Nam đâu mà các quốc gia trên thế giới.
Cũng thế, nhiều khi chúng ta gặp những.
Tình huống mà chưa có trong tiền lệ và.
Chính sách luật pháp nó không theo kịp.
Sự biến đổi của thực tại xã hội.
Đúng không ạ? Đấy, mà trong khi đấy thì nghệ sĩ.
Ở một khía cạnh nào đấy cũng không phải.
Là tất cả mọi những cái nghệ sĩ.
Mà tạo ra những cái sản phẩm nội dung.
Ở trên internet đều là nghệ sĩ chân chính đâu.
Có những người họ.
Đấy là một cái cách thức để họ khởi nghiệp.
Và họ còn tuyên bố một cách rộng rãi.
Rằng là tôi đã nghiên cứu hết.
Tất cả các cái thuật toán AI của YouTube rồi.
Tôi sẽ làm ra những cái sản phẩm.
Mà nó vẫn có những yếu tố.
Mà kiểu sốc hay là sách hay là cái gì đấy.
Nhưng mà vẫn né được cái.
Kiểm duyệt của YouTube chẳng hạn. Đây.
Họ cố tình, họ có phải là họ nghĩ đến đến đến.
Cái việc là ảnh hưởng cộng đồng hoặc là tại sao lại phải có.
Những cái tiêu chuẩn như vậy đâu. Đấy.
Rồi nhiều lúc thì tại vì là.
Chính những cái nghệ sĩ.
Chúng ta cũng chưa có được cái năng lực số.
Hoặc là chúng ta cũng chưa có một cái thói quen.
Hoặc cái văn hóa ứng xử ở trên cái môi trường mạng.
Như thế nào. Cho nên là vô tình.
Thì chúng ta cũng tạo ra những cái sản phẩm.
Mà đấy nó chỉ.
Coi như là có mỗi một cái mục tiêu.
Tức là phải có yếu tố để thu hút cộng đồng thôi.
Nhưng mà lại không nghĩ đến các cái yếu tố khác.
Và bây giờ thì chúng ta.
Cũng cần phải biết được rằng nếu mà chúng ta không hành xử.
Theo đúng luật, không hành xử.
Theo đúng các cái nguyên tắc của cái cuộc chơi.
Thì sản phẩm của anh đưa ra rồi sẽ bị.
Công chúng tẩy chay thôi. Bây giờ.
Bất cứ một người bình thường nào lên trên mạng.
Cũng đã phải ứng xử theo cái bộ nguyên tắc ứng xử.
Phải có cả tôn trọng, phải có cả.
Lành mạnh rồi phải có cả trách nhiệm.
Thế thì là một người nghệ sĩ, một cái người.
Mà có sức ảnh hưởng lớn đối với cả công chúng.
Anh còn phải thực hiện những cái nguyên tắc này.
Một cách lại còn ở cái mức cao hơn.
Và gọi là nghiêm cẩn hơn.
Tại vì có rất nhiều người sẽ nhìn vào.
Cái hành động của anh để mà lấy nó.
Mà làm mẫu và.
Thay đổi cái góc nhìn, cái thế giới quan của họ.
Vì vậy cho nên là cái trách nhiệm.
Xã hội của người nghệ sĩ, thậm chí.
Còn càng phải cao hơn. Ví dụ như là các cái.
Hiệp hội của các nghệ sĩ cũng cần phải đưa ra.
Những cái chuẩn mực cao hơn.
Thậm chí là có cả những cái khóa.
Học để anh sáng tạo.
Nội dung ở trên mạng để mà.
Giới thiệu đến công chúng phải đảm bảo.
Những cái quy chuẩn như thế nào và thậm chí là.
Cũng phải có cơ chế để kiểm soát.
Trước khi phát hành, tức là tiền kiểm.
Chứ không phải là đến khi mà nhìn thấy là có yếu tố này.
Yếu tố khác không phù hợp thì chúng mình mới rút xuống đâu.
vâng như ông vừa phân tích cũng như là chúng tôi
Phải nói thêm rằng là vào ngày 13 tháng 12 năm 2000.
năm hai nghìn hai mươi một thì bộ văn hóa thể thao và du lịch
Cũng đã ban hành bộ quy tắc ứng xử.
Cho nghệ sĩ. Và trong đó thì cũng đã đề cập.
Đến những quy tắc yêu cầu nghệ sĩ đó là không được.
Sáng tác, không được phổ biến lưu hành.
Biểu diễn những tác phẩm có nội dung không.
Phù hợp với giá trị đạo đức, văn hóa.
Và truyền thống của dân tộc và gây ra những tác động.
Tiêu cực đến tư tưởng thẩm mỹ của công chúng.
Vậy theo ông thì chúng ta.
Cần phải có những cái giải pháp như thế nào?
Để có những cái câu chuyện đáng buồn như thế này.
Sẽ không xảy ra. Chúng ta có lẽ là cần.
Cùng một lúc rất là nhiều các cái giải pháp.
Giải pháp thứ nhất đấy là.
Cộng đồng cũng cần phải nâng cao.
Cái năng lực số cho chính những cái bạn trẻ.
Qua đấy thì giáo dục giá trị cho.
Các em ở trong trường học nó sẽ là nền tảng.
Tại vì đã có được cái năng lực số.
Và có những cái giá trị tốt đẹp.
Nền tảng rồi thì có thể là em.
Sẽ gặp những cái chất liệu nó không phù hợp.
Ở trên mạng thì các em ấy cũng có thể là.
Có một cái cách thức tư duy phản biện vẫn chọn ra.
Được cái góc nhìn tích cực của mình.
Để mà hướng về tương lai. Cái thứ hai.
Nữa thì rõ ràng rằng là.
Thời gian bây giờ một cá nhân.
Dành cho mạng internet trung bình một người.
Một ngày đến tháng 2 năm 2022 này.
Là 6 tiếng 43 phút.
Trong những giai đoạn giống như Covid này các em.
Có thể dành đến 10 11 tiếng ở trên mạng.
Internet ấy. Thế cho nên là bố mẹ cũng cần.
Phải giới hạn lại cái khoảng thời gian.
Con ở trên internet.
Để hạn chế những cái.
Gọi là nội dung mà không phù hợp mà con có thể.
Tiếp xúc ấy. Đấy.
Rồi bên cạnh đó thì là chúng ta.
Cũng sẽ cần phải có làm sạch.
Cái môi trường ở trên cái không gian mạng.
Lấy cái đẹp dẹp cái xấu mà, tại vì là.
Tất cả những cái.
Lời phát ngôn mà nó không.
Phù hợp này, những cái quan điểm nó cũng.
Không phù hợp này, rồi tất cả những cái nội dung.
Mà khuyến khích về bạo lực tự sát.
Chúng ta vẫn nói từ trước đến nay rồi.
Tất cả nội dung ở trên mạng đấy.
Nó giống như là những cái loại rác.
Mà bây giờ chúng ta dành quá nhiều thời gian.
Ở trên đấy phải thanh lọc được cái môi trường đó.
Thanh lọc bằng nhiều cách, nhưng mà trong đấy thì có cả.
Thanh lọc bằng cái trí tuệ nhân tạo.
Của các công ty công nghệ lớn.
Nhưng mà còn phải bằng ý thức của mỗi.
cái người dân để mà bảo vệ.
Con em và tương lai của chúng ta. Thế còn.
Đối với cả những người mà sáng tạo nội dung trên.
Internet ấy, nếu mà đã xác định đây là một nghề.
Thì phải có các cái chứng chỉ phải.
Hướng dẫn cho họ là có cái nguyên tắc.
Đạo đức để mà sáng tạo nội dung trên internet.
Và cũng sẽ phải có một số các cái năng lực.
Kể cả là những cái năng lực mà liên quan đến.
Về mặt tâm lý, làm thế nào để thu hút.
Những người khác vào cái sản phẩm của mình.
Nhưng mà phải đảm bảo là.
Không có gây hại cho cộng đồng. Vâng, rất cảm ơn.
Phân tích và những chia sẻ rất cụ thể của.
Giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam đã dành cho.
Quý vị khán giả và một lần nữa cảm ơn ông.
đã nhận lời một tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ